Lai Châu là tỉnh có nhiều địa bàn phức tạp về an ninh trật tự. Trước tình hình đó, Bộ Công an và Công an tỉnh Lai Châu đã có chủ trương tăng cường công an chính quy về giúp các xã ổn định tình hình, đẩy lùi các loại tội phạm, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đến nay, các xã có công an chính quy về làm trưởng công an xã ở Lai Châu, tình hình an ninh trật tự cơ bản đã ổn định. Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện biên giới Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Những năm trước đây, Pa Vệ Sủ, huyện Mường Tè là xã biên giới thường xảy ra hoạt động mua bán người, buôn bán sử dụng các chất ma túy, xuất cảnh trái phép và vượt biên lấy chồng Trung Quốc bất hợp pháp.
Thêm vào đó, trên địa bàn xã lại có tới 5 công trình thủy điện đang xây dựng với lượng công nhân và người ngoài xã vào buôn bán làm việc lớn.
Lúc này công an xã là người địa phương có trình độ chuyên môn và năng lực yếu, không thể đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Từ khi công an huyện điều ba công an chính quy về làm công an xã.
Đến nay, tình hình an ninh trật tự ở xã biên giới Pa Vệ Sủ cơ bản được kiểm soát.
Được công an xã thường xuyên đến tuyên truyền cho biết các chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Giờ thì những người nghiện đã đi uống thuốc hết rồi, con em của bản cũng không lấy chồng bên Trung Quốc nữa.
Dân bản lo làm nương làm ruộng để phát triển kinh tế, giờ đỡ khổ hơn trước nhiều rồi.
Một mặt là lực lượng công an xã là chúng tôi là đi sâu vào công tác nhiệm vụ các bản, chỉ đạo lực lượng công an xã các bản đấy nắm chắc tình hình biên giới, tại biên giới.
Và phụ nữ Việt Nam xuất cảnh trái phép lấy chồng là biên giới.
Mặt khác thì bao nhiêu là vừa rồi thì cũng ở đây địa bàn của năm vừa rồi thì các cái thủy điện đầu tư vào nhiều cái thủy điện như thế này.
Và quản lý tốt cái số công nhân và vấn đề tạm trú tạm vắng.
Công an chính quy được điều về làm công an xã đã tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương xây dựng phương án, kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự.
Đồng thời phát động toàn dân tố giác tội phạm, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Khi các đồng chí lực lượng công an chính quy được tăng cường xuống xã thì về cấp ủy chính quyền địa phương cũng đã khi về thì đồng chí đã tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương nắm cái tình hình địa bàn.
Như là đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn xã thì cũng đã có bước là phát triển so với trước.
Đặc biệt nhất là về cái.
Về công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Hiện tại tỉnh Lai Châu có 74 xã thị trấn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Với việc bố trí từ 3 đến 5 công an chính quy có trình độ nghiệp vụ, pháp luật, có kinh nghiệm và đạo đức về làm công an xã.
Chắc chắn tình hình an ninh trật tự ở các xã sẽ được đảm bảo, góp phần vào phát triển kinh tế xã hội của địa phương.